Tỉnh Thừa Thiên Huế tạm cấp 173 tỷ đồng đợt 1 cho các huyện, thị xã và thành phố Huế để bổ sung.
Kinh phí hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19. Số tiền này chi trả ngay cho các.
Nhóm đối tượng bao gồm bảo trợ xã hội đang hưởng trợ cấp hàng tháng và hộ nghèo, hộ cận nghèo. Không.
Thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện toàn tỉnh có gần.
13 hộ nghèo, gần 14 hộ cận nghèo, khoảng 750 người đang được nuôi dưỡng tại các trung tâm bảo trợ.
Xã hội. Bên cạnh đó, tỉnh Thừa Thiên Huế đang chi trả chế độ hàng tháng cho gần 19.000 người có.
Công với cách mạng. Toàn tỉnh cũng ghi nhận số liệu gần 58.000 đối tượng bảo trợ ngoài xã hội.